Chiều tối nay ngày 9 tháng 12, tiếp tục các hoạt động tại Udon Thani trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã gặp mặt cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan.
Dự cuộc gặp mặt có khoảng 600 bà con đại diện cho hơn 100.000 kiều bào ta đang sinh sống tại Thái Lan.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng đến thăm bà con kiều bào tại Thái Lan.
Ở Udon Thani, nơi được mệnh danh là thủ phủ của cộng đồng kiều bào ta tại Thái Lan.
Chia sẻ với bà con về quan hệ Việt Nam Thái Lan, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Hai nước có rất nhiều điểm tương đồng cả về lịch sử, văn hóa, tôn giáo.
Thái Lan là quốc gia đầu tiên trong ASEAN thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam.
Trong các cuộc hội đàm, hội kiến nhà vua, hoàng hậu, thủ tướng, chủ tịch quốc hội, chủ tịch thượng viện Thái Lan.
Đều thống nhất cho rằng Việt Nam và Thái Lan cần sớm nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện trong tương lai gần.
Chủ tịch Quốc hội cũng chia sẻ việc nhà vua Hoàng hậu Thái Lan đón tiếp Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Là chưa có tiền lệ, thể hiện tình cảm đặc biệt của nhà vua với quan hệ hai nước.
Trao đổi về những kiến nghị cụ thể của bà con, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ đồng tình.
Ghi nhận và khẳng định Đảng, Nhà nước luôn tạo điều kiện thuận lợi để người Việt Nam.
Tại nước ngoài về thăm, đầu tư tại quê hương.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận đề xuất tăng học bổng cho con em kiều bào về nước học tập.
Phối hợp với phía Thái Lan thực hiện tốt hơn nữa công tác bảo tồn các khu di tích của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Thái Lan.
Về hỗ trợ hợp tác các tỉnh miền Trung, Chủ tịch Quốc hội chia sẻ hai bên thống nhất kết nối cả đường bộ.
Đường thủy và tăng cường các chuyến bay kết nối giữa các địa phương hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trao 100 bộ sách học tiếng Việt tặng con em kiều bào ta tại Thái Lan.